nếu không nhận được sự hỗ trợ từ chồng và gia đình tăng ba bốn lần

Nếu không nhận được sự hỗ trợ từ chồng và gia đình tăng 3,4 lần.
Điều này cho thấy có rất nhiều yếu tố có thể tác động tới tâm lý của phụ nữ nếu không được quan tâm kịp thời.